Đáp ứng nhu cầu đào tạo, bồi dưỡng, giảng dạy và học tập lý luận chính trị với lưu lượng đào tạo 1.200 học viên và quân số cán bộ, giáo viên 150 người của Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào. Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng đồng hành, hỗ trợ Bộ Công an Lào chuẩn bị nội dung, chương trình đào tạo và phát triển đội ngũ giảng viên. Bộ trưởng Tô Lâm đã bày tỏ xúc động khi dự triển lãm ảnh mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam 2022. Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, triển lãm đã phản ánh một phần chặng đường lịch sử vẻ vang về mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam được gây dựng, giữ gìn, vun đắp bằng mồ hôi, công sức và cả xương máu của các thế hệ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ công an hai nước. Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam cũng đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Lào và cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào. Sau 2 ngày làm việc, hội nghị tập huấn nghiệp vụ an ninh kinh tế do Bộ Công an tổ chức tại thành phố Đà Nẵng đã bế mạc vào chiều nay.
Tham dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và các đồng chí là lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Sau 2 ngày làm việc tích cực khẩn trương, hội nghị đã nghe một báo cáo trung tâm, 5 chuyên đề bài giảng do các đồng chí lãnh đạo của Cục An ninh Kinh tế.
Và 6 chuyên đề do các đồng chí bộ trưởng, các đồng chí thứ trưởng đại diện cho các bộ ngành thường xuyên phối hợp công tác với lực lượng an ninh kinh tế trình bày.
Đây là những thông tin mang tính chuyên sâu, trang bị cho lực lượng an ninh kinh tế cả nước những kiến thức cần thiết nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh kinh tế trong tình hình hiện nay, nhất là sau khi Bộ Chính trị ban hành chỉ thị số 12, chỉ thị đầu tiên về an ninh kinh tế.
Trong quá trình diễn ra hội nghị cũng đã có 26 tham luận của công an các đơn vị địa phương trao đổi những vấn đề còn vướng mắc trong công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Và mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng an ninh kinh tế của bộ và lực lượng an ninh kinh tế địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định an ninh kinh tế là một bộ phận quan trọng của an ninh quốc gia.
Mọi vấn đề của an ninh quốc gia đều có tác động tới kinh tế và an ninh kinh tế, đồng thời đánh giá những thách thức mà lực lượng an ninh kinh tế đang phải đối mặt hiện nay.
Đó là việc phải giữ vững độc lập tự chủ trong xu hướng hội nhập kinh tế quốc tế, nguy cơ tụt hậu, trật hướng về kinh tế, từ đó đưa ra những định hướng cho lực lượng an ninh kinh tế trong thời gian tới.
phát biểu chỉ đạo tại hội nghị đồng chí bộ trưởng tô lâm khẳng định an ninh kinh tế là một bộ phần quan trọng của an ninh kinh tế đồng thời đánh giá những thách thức mà lực lượng an ninh kinh tế trong thời gian tới
Điều đáng nói, bốn đối tượng này đều đã có tiền án về tội trộm cắp, cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, đối với các tỉnh, thành phố bị thiệt hại do hoàn lưu của bão số 3, hiện chính quyền các địa phương đang tích cực huy động lực lượng vũ trang, dân quân khắc phục hậu quả sau bão, đảm bảo an toàn cho các hộ dân ở những vùng sung yếu bị chia cắt, di rời những hộ ở vùng có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Từ đêm ngày 25 đến sáng ngày 26 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh xảy ra mưa lớn, 11 trên 13 địa phương bị ngập lụt, làm sạt lở tắc đường cục bộ.
Đến chiều ngày 26 tháng 8, mưa lớn đã làm hàng nghìn con gia súc gia cầm bị cuốn trôi, hàng loạt diện tích lúa hoa màu bị hư hại, gần 600 cây bị bật gốc, trên 30 cột điện bị đổ.
Tính đến 14 giờ cùng ngày, tại huyện Tiên Yên vẫn còn hàng trăm hộ dân bị cô lập, 604 nhà dân bị ngập úng sạt lở.
Hai điểm sạt lở tại các xã. Ước tính thiệt hại tại huyện Tiên Yên là khoảng 28 tỷ đồng.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã làm một người mất tích.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 25 tháng 8, ông Nguyễn Mạnh Tín sinh năm 1960, trú tại xã Liên Sơn, huyện Lương Sơn, trong lúc mưa to đã đi xe máy từ huyện Chương Mỹ, Hà Nội để về nhà.
Khi đi qua khu vực cầu Vai Lon, thôn Đất Đỏ, xã Liên Sơn, do trời tối và đường trơn nên ông Tín đã trượt xe máy xuống mương nước mất tích.
Hiện vẫn chưa tìm thấy.
Tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Sơn La có mưa to đến rất to, gây sạt lở, hư hỏng công trình đường bộ và ách tắc các tuyến đường giao thông.
Theo thống kê ban đầu của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sơn La, mưa to đã làm sạt, sụt ta luy dương, sa bồi gần 250 vị trí, với tổng khối lượng đất đá là hơn 5.600 mét khối.
Ngoài ra, có 6 vị trí bị sụt ta luy âm, 6 vị trí bị ngập nước.
Mưa lớn đã làm hư hỏng 17 công trình cầu cống.
Các đơn vị chức năng đã bố trí máy móc lực lượng tại vị trí ách tắc để bảo đảm giao thông, phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức giao thông, bố trí máy khơi thông rãnh, cắm biển cảnh báo.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk có một quán cơm nhỏ chỉ với vài bộ bàn ghế, bảng hiệu cũng đơn sơ.
Các món ăn đơn giản đảm bảo chất lượng, mở cửa từ 11 giờ đến 14 giờ các ngày trong tuần.
Và chỉ mới khai trương ngày 19 tháng 8 vừa qua nhưng đã được nhiều người biết đến bởi đây là một quán ăn rất đặc biệt.
Đặc biệt bởi đúng như tên gọi, quán cơm không đồng, khách vào ăn trưa hoàn toàn miễn phí.
Thực khách là những người lao động nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Chủ quán cơm miễn phí này là Đại úy Cảnh sát Giao thông Lê Hùng Dương, công tác tại đội Cảnh sát Giao thông thành phố Buôn Ma Thuột, Công an tỉnh Đắk Lắk.
Chi phí để duy trì quán cơm không đồng khoảng 20 triệu đồng mỗi tháng.
Điều này không hề dễ dàng với Đại úy Dương, bởi điều kiện kinh tế của gia đình anh cũng rất khó khăn.
Nhưng nhờ bạn bè giúp đỡ, những tình nguyện viên hỗ trợ nấu ăn, nhiều người hảo tâm ủng hộ rau củ quả.
Anh đã quyết tâm mở quán để giúp đỡ bà con lao động có bữa cơm ấm lòng.
Đại úy Dương quan niệm rằng bữa cơm mang giá trị nhân văn về tấm lòng con người, lá sách đùm lá rách hơn.
Và đó cũng là tinh thần của người công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Vì thế, anh chọn ngày truyền thống Công an Nhân dân là ngày khai trương quán cơm đặc biệt này.